Ngày 21 tháng 12, những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga đã chính thức được khai mạc tại thủ đô Moscow.
Sự kiện này do Bộ Văn hóa Liên bang Nga, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch của Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga phối hợp tổ chức.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 khiến nhiều chương trình, kế hoạch bị hoãn, buổi khai mạc những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga.
Có thể diễn ra được xem là nhờ sự nỗ lực, hỗ trợ và sự phối hợp sát sao của các cơ quan hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Trong những năm gần đây, hợp tác văn hóa giữa Việt Nam và Liên bang Nga phát triển tích cực.
Những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga sẽ tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực văn hóa nói chung và điện ảnh nói riêng.
những ngày phim việt nam tại liên bang nga diễn ra từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi năm tháng mười hai
trình chiếu năm bộ phim đặt các giải thưởng
Những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga diễn ra từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 12, trình chiếu 5 bộ phim đạt các giải thưởng.
Điện ảnh trong và ngoài nước. Phim được chiếu với âm thanh, ngôn ngữ gốc kèm phụ đề tiếng Việt và tiếng Anh.
ngay sau lễ khai mạc bộ phim hạnh phúc của mẹ của đạo diễn phạm huỳnh đông sản xuất năm hai nghìn mười chín đã được trình chiếu